Chương trình hộp thư truyền hình nhận được thông tin của một số hộ dân ở xã Nghĩa Thương, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi phản ánh.
Cầu qua sông Định ở cánh đồng Đám Cả thuộc xã Nghĩa Thương bị sập cách đây đã lâu, nhưng đến nay vẫn chưa được đầu tư.
Việc sản xuất của người dân gặp rất nhiều khó khăn.
Cầu cũ có chiều dài khoảng 15 mét, được đầu tư và đưa vào sử dụng từ năm 1998 để phục vụ việc đi lại cũng như sản xuất của người dân.
Qua thời gian sử dụng, cầu qua sông Định đã hư hại và bị sập từ năm 2000.
Để đi lại sản xuất và vận chuyển nông sản, người dân phải dùng những vật liệu thô sơ như tre, dừa gác qua để đi tạm.
Trong thời gian qua đã có nhiều trường hợp cả người và phương tiện rớt xuống sông khi qua cầu tạm này. Rồi dân cứ do cố như thế này để đi tộm thu hoạch, mà cái đồng ruộng này là từ đây lên tới đi quốc lộ đó cả 40-50 hecta ruộng, mà cả cách con sông thế này là dân đi về đây là rất khó khăn. Một vụ là ít.
Nhất là dân là té có thể là 3 đến 4 lần. Chở lúa vào đây là té rất sông, rất nguy hiểm. Xe lúa rồi nhận hết xong mà người là ma là chưa bị thương qua một chút thôi. Hàng năm trước khi vào các vụ sản xuất, Hợp tác xã Nông nghiệp La Hà lại huy động nhân dân góp công góp sức sửa chữa tạm thời cầu qua sông Định để đi lại sản xuất và vận chuyển nông sản.
Tuy nhiên đến mùa mưa lũ, cầu tạm lại bị cuốn trôi.
Hợp tác xã tại bên đây cũng không có nguồn.
Nên mỗi lần mà hư sửa để cho dân đi lại sản xuất thì hợp xã phải phối kết hợp với dân.
Tức là hợp tác xã cũng hỗ trợ một phần.
Bên cạnh là người dân phải bỏ công bỏ sức ra cùng với hợp tác xã để sửa cầu đi lại.
Bởi vì cái này là phục vụ chính đáng cho người dân.
Đối với hợp tác xã cũng rất là mong muốn các cấp các ngành cũng cố gắng là tạo điều kiện sớm nhất.
Trong thời gian sớm nhất để người dân chúng tôi được hưởng nó trong thời gian gần.
Cái để nó kéo giờ thì nó cũng thiệt thòi cho dân tàu cho người ta.
Cầu tạm nhỏ và thô sơ nên các phương tiện cơ giới phục vụ sản xuất như máy cày, máy băm, máy gặt đập liên hợp.
Không thể đi qua cánh đồng nên người dân rất bị động trong việc làm đất để gieo xạ cũng như thu hoạch.
Việc vận chuyển nông sản cũng như các máy móc phục vụ sản xuất phải đi đường vòng.
Làm gia tăng chi phí sản xuất của người dân.
Tới mùa gieo sạ thì má liên hệ má bam cũng đi rất là khó khăn.
Phải đi vòng.
Có trên quốc lộ và đi qua có cái đồng của thôn bọn rồi mới về được.
Khi thu hoạch thì kiểu như là máy không thể đi qua được.
Có nhiều lúc phải ảnh hưởng tới nguồn thu nhập của người dân.
Tại các đợt tiếp xúc cử tri của đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp.
Người dân thôn La Hà 4, xã Nghĩa Thương đã nhiều lần đề nghị các cấp chính quyền.
Quan tâm đầu tư mới cầu bắc qua sông Định và tuyến đường ra cánh đồng 50 hecta.
Để người dân đi lại sản xuất được thuận lợi.
Tuy nhiên đến nay đã 9 năm kể từ khi cầu bị sập.
Tuyến đường ra cánh đồng vẫn chưa được đầu tư.
Nghĩa Thương thì cái địa bàn rất rộng.
Mà cái đường ra cánh đồng này thì cầu sông Định lâu nay là.
Địa phương cũng rất là quan tâm, đi khảo sát nhiều lần.
Và kiến nghị cấp trên nhiều lần là kiến nghị cấp trên.
Nhưng mà điều kiện về kinh phí nó rất là khó khăn.
Cho nên cái điều kiện mà địa phương thì để xây dựng lại cái cầu.
Để phục vụ cho dân sinh để đi qua để làm sản xuất nông nghiệp.
Đây là một vấn đề rất là khó khăn.
Cũng kính đề nghị các cấp hỗ trợ về kinh phí.
Để xây dựng cái cầu này là để cho phục vụ cho bà con.
Từ ngày cầu bê tông sập đã ảnh hưởng rất lớn.
Đến việc sản xuất nông nghiệp của người dân.
Vì vậy, việc đầu tư cầu mới qua sông Định.
Và tuyến đường ra cánh đồng Đám Cả là rất cần thiết.
Để người dân đi lại sản xuất được thuận lợi.
Nhằm đảm bảo an toàn giao thông.
Và góp phần phát triển kinh tế xã hội ở địa phương. Thưa quý vị và các bạn,